Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Vũ Văn Xuyên quê ở tỉnh Bình Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ Xuyên khi đang mang theo 100 gam ma túy.
Bán cho người nghiện tại khu phố Bình Dương, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Khám xét nơi ở của Xuyên, cơ quan công an thu giữ thêm hai gói ma túy đá, heroin và một cân điện tử.
Qua đấu tranh, Xuyên khai nhận bản thân nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp.
Nên mua ma túy về để bán lại cho người nghiện kiếm lời và sử dụng dần thì đã bị bắt giữ.
Tại tỉnh Quảng Bình, hàng chục đối tượng đang bay lắc trong quán bar trên đường Hai Bà Trưng.
Thành phố Đồng Hới vừa bị lực lượng công an thành phố kiểm tra bắt giữ.
Kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng đã phát hiện 29 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Kiểm tra hành chính quán bar Angel Club, gần 100 cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đồng Hới.
Đã phát hiện có 50 người, bao gồm khách và nhân viên của cơ sở đang có mặt tại đây.
Nghe nhạc, sử dụng rượu bia và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngay sau đó, công an thành phố Đồng Hới đã tiến hành test nhanh ma túy.
Phát hiện có 29 đối tượng dương tính với ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Đồng Hới tiếp tục điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Tam Bình.
Vừa bắt giữ Thạch Răng Xây chú ở huyện Tam Bình.
Theo quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự công an tp Hồ Chí Minh.
Về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra vào năm 2020, Thạch Giang Xây đã xảy ra mâu thuẫn.
Với bạn khi hát karaoke tại khu nhà trọ trên địa bàn phường Bình Trị Đông Bê, quận Bình Tân.
Xây đã dùng dao đâm một người gây thương tích và bị Tòa án Nhân dân quận Bình Tân.
Tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, trong quá trình được tại ngoại chờ thi hành án.
Thì Thạch Răng Xây đã bỏ trốn và bị truy nã.
Vào trưa ngày 30 tháng 3, phát hiện Xây đang làm công tại vườn cam ở xã Bình Ninh, huyện Tam Bình.
Lực lượng cảnh sát hình sự và công an huyện Tam Bình đã phối hợp bắt giữ đối tượng bàn giao.
Cho công an quận Bình Tân.
Theo Tổng cục Thống kê, trong quý 1 năm nay, cả nước đã xảy ra 6.552 vụ tai nạn giao thông.
Làm 2.723 người thương vong.
Bình quân mỗi ngày có 30 người thương vong vì tai nạn giao thông.
Nhằm kiềm chế tai nạn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tập trung xử lý xuyên suốt 5 nhóm hành vi.
Là nguyên nhân chính gây ra tai nạn giao thông gồm nồng độ cồn, ma túy, quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng xe.
Tốc độ, vi phạm về tránh vượt phần đường, làn đường, không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Và sử dụng các loại giấy tờ không do cơ quan có thẩm quyền cấp, giấy tờ giả có liên quan đến người điều khiển phương tiện.